Trong kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùa 1 tháng 5 sắp tới.
Nước ta sẽ chịu ảnh hưởng của hai hình thế thời tiết.
Đó là đợt gió mùa đông bắc và vùng áp thấp có khả năng hình thành trên Biển Đông.
Gây ra đợt mưa rông trên diện rộng cho phạm vi cả nước.
Kèm theo đó sẽ là lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Quý vị cần chủ động tìm nơi tránh trú nếu thấy có dấu hiệu của những cơn rông mạnh.
Tuy nhiên mưa không kéo dài liên tục.
Vẫn có những khoảng thời gian tạnh giáo.
Thời tiết tốt lên để quý vị có thể vui chơi hoặc đi du lịch ở dịp nghỉ lễ này.
Dự báo trong ngày mai và ngày 30 tháng 4.
Ở khu vực phía Đông Bắc Bộ sẽ có mưa rào xuất hiện ở một vài nơi.
Trong ngày có nắng nhưng cường độ nắng không mạnh.
Mức nhiệt cao nhất trong 2 ngày tới ở mức là từ 30 đến 33 độ.
Sau đó từ khoảng chiều tối ngày 30 tháng 4 sang đến ngày 1 tháng 5.
Do ảnh hưởng của một đợt gió mùa đông bắc nên trời chuyển nhiều mây.
Có mưa rào và rông, vùng núi và khu vực Trung Du có mưa vừa mưa to.
Kèm theo đó là rông mạnh.
Trong cơn rông tiềm ẩn nguy cơ xảy ra tố lốc, mưa đá và gió giật mạnh.
Cùng với sự xuất hiện của những cơn mưa là nền nhiệt độ sẽ giảm.
Cao nhất chỉ còn ở mức là từ 23 đến 26 độ.
Trời chuyển xe lạnh, vùng núi có nơi trời rét.
Phía Tây Bắc Bộ cũng có mưa rào vài nơi trong ngày mai.
Và chuyển mưa rông trong chiều ngày 30 tháng 4 và ngày 1 tháng 5.
Vùng núi và Trung Du sẽ có mưa vừa, mưa to.
Kèm theo đó là rông mạnh.
Nên nhiệt độ giảm mạnh trong ngày mùa 1 tháng 5.
Với nền nhiệt độ cao nhất là hai mươi ba.
đến 26 độ.
Khu Tây Bắc có nơi vẫn trên 30 độ.
Khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Ngày mai không mưa.
Sang đến chiều ngày 30 tháng 4.
Thì mưa rào và rông sẽ xuất hiện ở một vài nơi.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến ở mức là 31 ba mươi bốn độ.
Sau đó từ khoảng đêm ngày 30 tháng 4.
Khu vực này sẽ xuất hiện mưa rào và rông nhiều nơi.
Cùng nền nhiệt độ giảm về mức dưới 30 độ.
Ban ngày thì thời tiết mát mẻ.
Đà Nẵng đến khu vực Ninh Thuận và Bình Thuận.
Thì ngày mai ít.
ngày mai ít mưa
Với nhiệt độ cao nhất là từ 30 đến 33 độ.
Có nơi cao hơn.
Sau đó sang ngày 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Mưa rông sẽ lan rộng với những điểm mưa vừa.
Có nơi mưa to và rông mạnh.
Nhiệt độ giảm nhẹ.
Không quá mức là 32 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới.
Nhiều nơi sẽ có mưa rào và rông.
Với những điểm mưa vừa, có nơi xảy ra mưa to.
Mưa tập trung nhiều hơn về chiều và tối.
Trong cơn rông cần đề phòng lốc sét và gió giật mạnh.
Nên nhiệt độ có xu hướng giảm.
Với nhiệt độ cao nhất không vượt quá mức là 33 độ.
Nam Bộ cũng có mưa rông trong 3 ngày tới.
Tập trung vào lúc chiều tối.
Trong cơn rông thì cần đề phòng lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ ngày mai khá cao.
Ở mức là từ 30 đến 33 độ.
Có nơi còn cao hơn.
sau đó sẽ giảm về mức là hai mươi chín đến ba mươi hai độ
trong hai ngày nghỉ lễ